Bộ Y tế sáng ngày hôm nay cho biết Việt Nam có thêm 81 ca mắc COVID-19 mới trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh là 60 ca, Bắc Giang 21 ca, trong đó thì 76 ca được phát hiện trong các khu cách ly.
Hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay thì Việt Nam có tổng cộng 12.231 bệnh nhân COVID-19.
Trong đó thì có 10.564 ca ghi nhận trong nước và 1.667 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 8.994 ca.
Trong đó thì có 1.879 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.